Những trận mưa lớn kéo dài trong cơn bão số 12 đã tàn phá nhiều công trình, cầu cống và đường dân sinh tại huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thuận tiện, quân và dân huyện A Lưới đã huy động mọi nguồn lực khẩn trương khắc phục hậu quả do bão số 12 gây ra nhằm sớm ổn định cuộc sống cho người dân sau bão.
Mưa lớn khiến nước sông dâng cao chảy xiết đã khiến cầu Khe Trai, xã Đông Sơn, huyện A Lưới bị sạt hai bên mố cầu.
Cầu A Sáp xã Đông Sơn trên tuyến huyết mạch từ xã Đông Sơn ra xã Hương Lâm cũng bị nước lũ cuốn sập khoảng 15 mét, khiến việc đi lại của người dân xã Đông Sơn ra trung tâm huyện A Lưới gặp nhiều khó khăn.
Các em học sinh xã Đông Sơn cũng phải đi xe đạp đường vòng xa gấp khoảng 3 lần mới đến được trường học.
Sau cơn mưa, Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân xã đã kịp thời chỉ đạo ban chỉ huy phòng chống lụt bão của xã, tìm kiếm cứu nạn của xã là trực tiếp tại hiện trường.

Cùng hành động để chúng ta vượt qua khó khăn, và nỗi khổ của dân cũng chính là nỗi khổ của các đồng chí. Tuy nhiên, cây cầu tạm này nằm trên tuyến đường độc đạo nên người dân không có lựa chọn khác và vẫn phải đi lại trong nguy hiểm vì cầu khá yếu và bể rộng hẹp, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khi đi lại trong đêm tối hoặc khi có trời mưa.
Rất mong các cấp chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế cần sớm có phương án sửa chữa, khắc phục để người dân đi lại thuận lợi hơn, nhất là trong mùa mưa bão đang diễn biến phức tạp.